Trần Văn Tú, 38 tuổi ở tỉnh Tiền Giang, do ghen tuông đã lẻn vào phòng ngủ rồi dùng đây có nguồn điện chích vào chân của vợ gây bỏng.
Công an tỉnh Tiền Giang vừa ra quyết định khởi tố và bắt tạm giam đối tượng Trần Văn Tú về tội giết người.
Do nghi ngờ vợ ngoại tình nên giữa Tú và vợ thường xảy ra mâu thuẫn, vợ Tú gửi đơn đến Tòa án Nhân dân huyện Tân Phước xin ly hôn và về sinh sống tại nhà cha mẹ ruột.
Rạng sáng ngày 17 tháng 2, Tú đến nhà cha mẹ vợ, lẻn vào phòng vợ đang ngủ, dùng dây điện cắm vào ổ điện và chích vào chân vợ, khiến vợ Tú bị điện giật bỏng chân, tỷ lệ thương tích 2%.
Tại cơ quan điều tra, Tú thừa nhận về hành vi phạm tội và cho rằng chỉ hù dọa để vợ sợ và quay về với Tú.